Theo một nghiên cứu do Đại học Scranton, Mỹ thực hiện thì chỉ có 8% người đạt được các mục tiêu đề ra trong năm mới.
Trong khi hơn 80% còn lại thì đều thất bại.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu cũng chỉ ra rằng là tỷ lệ thành công vẫn có thể tăng nếu như chúng ta có kế hoạch hợp lý.
Khoảng 55% các mục tiêu mà mọi người thường đặt ra trong năm mới liên quan tới sức khỏe.
Gồm tập thể dục nhiều hơn, ăn uống lành mạnh hơn, tiết kiệm tiền, giảm cân và giảm căng thẳng.
Những mong đợi phi thực tế thường dễ dẫn đến thất bại khi thực hiện.
Strava, một mạng xã hội dành cho những người luyện tập thể dục, đã phân tích hơn 31,5 triệu tài khoản hoạt động trực tuyến.
Và phát hiện ngày 12 tháng 1 là ngày định mệnh của những mục tiêu năm mới, khi mọi người đều từ bỏ các kế hoạch vừa đề ra.
Tiến sĩ Marcelo Campos, trường E. Harvard cho biết, viết ra các mục tiêu sẽ giúp chúng ta đạt được nó dễ hơn vì nó cảm giác tạo sự cam kết cao hơn.
Nghiên cứu của Strava cho thấy nếu tập luyện là một trong những mục tiêu của bạn.
Việc thực hiện cùng người khác hay tham gia một nhóm sẽ đem lại kết quả tích cực hơn.